Cục Chính trị Hải quân Quân chủng Hải quân Việt Nam, Chi ủy và Ban biên tập báo bóng đá đã tổ chức chương trình Hội nghị biển đảo quê hương.
Nhằm tạo thêm động lực tinh thần cho các lực lượng đang làm nhiệm vụ bảo vệ biên giới, hỗ trợ ngư dân bám biển và các gia đình có đời sống còn khó khăn nơi biên giới biển đảo.
Thời gian qua, cùng với nhân dân cả nước, Chi ủy và ban biên tập báo Bóng đá luôn hướng về biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Như tham gia hưởng ứng cuộc vận động nghĩa tình biên giới hải đảo, tham gia cuộc thi tìm hiểu 50 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh trên biển.
Cử đoàn phóng viên của báo đi thăm quân và dân huyện đảo Trường Sa và nhà giàn DK1, cùng các cơ quan truyền thông báo chí tích cực thông tin tuyên truyền về biển đảo.
Ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền biển đảo với Đảng ủy Quân chủng Hải quân Việt Nam.
Những hoạt động đó có ý nghĩa hết sức quan trọng trong công tác tuyên truyền biển đảo, nâng cao nhận thức, trách nhiệm cho các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, về vai trò, vị trí chiến lược của biển đảo Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.

đặc biệt là thế hệ trẻ về vai trò vị trí chiến lược của biển đảo việt nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ tổ quốc